Cũng liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke Tunai ở quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ Quách Đại Hải sinh năm 1999.
Là một trong số các đối tượng bỏ trốn sau khi xảy ra vụ án.
Sau khi xảy ra vụ án, Quách Đại Hải cùng một số đối tượng có liên quan bỏ trốn khỏi địa phương vào các tỉnh phía Nam.
Qua công tác phối hợp thông tin được Công an tỉnh Bình Phước triển khai cho các đơn vị chức năng.
Vào chiều ngày 22 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 14 chạy qua địa phận thuộc thôn Sơn Phú, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú, phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp kiểm tra xe ô tô khách mang biển kiểm soát 18F 536 đang di chuyển từ hướng tỉnh Đắk Nông đến tỉnh Bình Phước.
Qua kiểm tra phát hiện Quách Đại Hải có mặt trên xe nên đã tạm giữ và thông báo đến công an thành phố Hải Phòng để phối hợp trong công tác điều tra.